Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại tin tức trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, và sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình tiếp tục mở phiên xét xử Đường Nhuệ.
Cùng với Nguyễn Thị Dương và đàn em về tội cưỡng đoạt tài sản liên quan đến vụ ăn chặn tiền hỏa táng.
Sau khi xuống xe, các bị cáo kéo khẩu trang, vẫy tay chào người thân bên ngoài.
Hành động này đã khiến cho nhiều người cảm thấy bức xúc. Từ 8 giờ ngày 18 tháng 11, lần lượt các bị cáo Nguyễn Xuân Đường, tức Đường Nhuệ.
Trú tại phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình. Ninh Đức Lợi, sinh năm 1974, trú tại phường Bồ Xuyên, thành phố Thái Bình. Phạm Văn Úy, sinh năm 1989, trú tại phường Quang Trung, thành phố Thái Bình. Nguyễn Khắc Niên, sinh năm 1979, trú tại huyện Kiến Xương, Thái Bình. Bùi Mạnh Tiến, sinh năm 1995, tức Tiến Trắng, con nuôi đường.
Được di lý tới Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình.
Sau khi xuống xe, các bị cáo kéo khẩu trang, vẫy tay chào người thân bên ngoài.
Tại phiên xét xử vào ngày 17 tháng 11, bị cáo Nguyễn Thị Dương liên tục nói bản thân.
Không biết gì về công việc của chồng cùng với hoạt động kinh doanh dịch vụ tang lễ của Đường Nhuệ.
Trước câu hỏi của thẩm phán về việc các hợp đồng, văn bản liên quan đến Hiệp hội Tang lễ Thái Bình.
Có chữ ký của Dương, bị cáo nói chỉ biết ký chứ không hề nắm được nội dung bên trong.
Trong phần xét hỏi Bùi Mạnh Tiến, bị cáo này tiếp tục tỏ thái độ cứng đầu, bất cần.
Anh ta nói muốn giữ quyền im lặng, xin nhận hình phạt 20 năm tù giam, không trình bày gì thêm.
Đến phần làm việc với Đường Nhuệ, bị cáo này yêu cầu được tự trình bày trước khi bị xét hỏi.
Và được hội đồng xét xử đồng ý.
Nguyễn Xuân Đường đưa ra một số điều mà bị cáo cho rằng bất hợp lý trong bản cáo trạng.
Do đó, bị cáo này cho rằng không thể kết tội người khác được.
Trong sáng ngày 18 tháng 11, hội đồng xét xử.
Sẽ tiếp tục mở phiên xét xử vào ngày thứ hai về vụ án trên.
Thưa quý vị, trước đó vào ngày hôm qua, phiên xử Đường Nhuệ và đồng bọn ăn chặn tiền hỏa táng.
Cũng đã có nhiều kịch tính.
Đáng chú ý nhất là việc 8 trên 9 luật sư bào chữa cho các bị cáo đã đồng loạt ra về.
Vì cho rằng hội đồng xét xử đã không tôn trọng ý kiến của luật sư.
Trước đó, sáng ngày 17 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình tiến hành xét xử bị cáo Nguyễn Xuân Đường.
Là Đường Nhuệ, 50 tuổi, trú phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình.
Ninh Đức Lợi, 47 tuổi, trú phường Bồ Xuyên, thành phố Thái Bình.
Phạm Văn Úy, 32 tuổi, trú phường Quang Trung, thành phố Thái Bình.
Nguyễn Khắc Ninh, 42 tuổi, trú huyện Kiến Sương.
Bùi Mạnh Tiến, thường gọi Tiến Trắng, con nuôi Đường Nhuệ, 26 tuổi, trú huyện Vũ Thư.
Về tội cưỡng đoạt tài sản theo quy định tại điểm A khoảng 4 điều 170 Bộ luật hình sự.
Hai bị can còn lại là Quách Việt Cường, thường gọi là Cường Sơn La, 47 tuổi.
Trú phường Trần Hưng Đạo, thành phố Thái Bình.
Và Nguyễn Thị Dương, 41 tuổi, vợ Đường Nhuệ, bị xử cùng về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo quy định tại điểm A khoảng 3 và điểm D khoảng 2 điều 170 Bộ luật Hình sự.
Giống như các phiên xử liên quan đến Đường Nhuệ trước đây.
Hàng trăm cảnh sát tham gia bảo vệ các vòng trong và ngoài tại tòa.
Chỉ những người có giấy triệu tập mới được tham gia phiên tòa.
Báo chí được bố trí phòng tác nghiệp riêng biệt.
Thông qua màn hình lớn được truyền hình trực tiếp từ phòng xét xử.
Việc phòng dịch cũng được tiến hành.
Nghiêm túc, người đến tham dự phiên tòa đều bắt buộc phải đo thân nhiệt và khai báo y tế.
Khi được hỏi, Tiến Trắng tiếp tục từ chối các luật sư vì cho rằng.
Luật sư do bố nuôi là Đường Nhuệ thuê cho mình không khách quan nên phải từ chối.
Đồng thời từ chối khai báo nhân thân, căn cước vì muốn nói việc khác, xong sẽ chấp hành.
Sau đó, Tiến Trắng cho rằng bản thân không có tội.
Bị bố nuôi Đường Nhuệ đổ trách nhiệm trong nhiều vụ án khác nhau.
Trong phần trình bày của mình, Tiến Trắng liên tục nổi nóng khiến cho chủ tọa phiên tòa.
Nhiều lần yêu cầu bị cáo này tuân thủ quy định của tòa.
Kết thúc phần trình bày, con nuôi của Đường Nhuệ nằng nặc xin tòa xử mình mức án 20 năm tù.
Khi phiên xử mới ở phần khai mạc.
Diễn biến tại phiên tòa tiếp tục căng thẳng khi đến phần trình bày của mình.
Đường Nhuệ đề nghị tất cả 25 bị hại phải có mặt chứ không chỉ có 4 người như hiện tại.
Nếu không, bị cáo đề nghị hoãn phiên tòa. Bị cáo Nguyễn Xuân Đường nói.
Tuy nhiên sau đó, bị cáo Nguyễn Xuân Đường lại bất ngờ đề nghị hội đồng xét xử tiếp tục xử.
Bởi bị cáo mong tòa vẫn cứ xử, việc triệu tập bị hại vẫn cứ tiến hành.
Bị cáo chờ ngày này lâu lắm rồi.
Ngoài ra, Đường Nhuệ cũng đề nghị thay kiểm sát viên tại tòa vì bị cáo không được nghe.
Không được giao cáo trạng.
Quan điểm này đã bị hội đồng xét xử bác bỏ.
Một chi tiết đáng chú ý khác tại phiên tòa là các luật sư bảo vệ quyền lợi cho bị cáo Nguyễn Xuân Đường.
Đều có quan điểm đề nghị hoãn phiên tòa vì cho rằng việc điều tra vụ án còn thiếu khách quan.
Vì có quá ít bị hại có mặt, chỉ 4 trên 25 bị hại có mặt.
Sẽ không bảo đảm được khách quan, đúng đắn trong quá trình tranh tụng, tranh luận.
Khi tòa bác bỏ quan điểm trên của các luật sư, 8 trên 9 luật sư đã bỏ tham dự phiên khai mạc.
Chỉ còn duy nhất luật sư của bị cáo Phạm Văn Úy ở lại tòa tiếp tục bào chữa.
Cũng trong phiên tòa vào sáng ngày 17 tháng 11, hình ảnh Nguyễn Thị Dương.
Vợ Đường Nhuệ vui vẻ cười tươi, được trang điểm làm đẹp.
Khi bị dẫn giải đến tòa cũng đã gây xôn xao dư luận.
Nhiều người đặt câu hỏi, phạm nhân Nguyễn Thị Dương, vợ Đường Nhuệ từ trại giam ra tòa.
Mà móng tay vẫn được sơn đỏ, son môi đỏ chót, cười vui vẻ thế kia hay sao?
Liệu có được quan tâm đặc biệt không?
Luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh.
Người thường xuyên tiếp xúc với các phạm nhân và bảo vệ các bị can trong các vụ án hình sự.
Chia sẻ, Điều 24 Luật thi hành tạm giữ tạm giam quy định việc quản lý đồ vật.
Tư trang, tiền, tài sản của người bị tạm giữ, người bị tạm giam.
Theo quy định, người bị tạm giữ, người bị tạm giam chỉ được đưa vào buồng tạm giữ.
Buồng tạm giam đồ dùng cần thiết cho cá nhân.
Về nguyên tắc, nghiêm cấm đưa vào cơ sở tạm giữ tạm giam các vật dụng.
Có thể gây nguy hiểm cho tính mạng bản thân và người khác.
Các vật dụng làm đẹp như hộp son, phấn, dụng cụ làm móng, lọ thuốc làm móng tay, chân.
Đều bị nghiêm cấm sử dụng cũng như đưa vào phòng giam giữ.
Đồ vật, tư trang, tiền và tài sản khác của họ mang theo phải gửi lưu ký.
Tại nơi quy định của cơ sở giam giữ hoặc ủy quyền cho thân nhân.
Người đại diện hợp pháp của họ quản lý.
Bị can, bị cáo được sử dụng quần áo, chăn chiếu màn và các đồ dùng cần thiết.
Cho sinh hoạt của cá nhân, nếu thiếu thì cơ sở giam giữ cho mượn.
Người bị tạm giữ, người bị tạm giam được cấp xà phòng, kem đánh răng.
Nếu là phụ nữ thì được cấp thêm đồ dùng cần thiết cho việc vệ sinh.
Nhu cầu được chăm sóc sức khỏe hay làm đẹp là nhu cầu tất yếu của phụ nữ.
Nhưng đối với các nữ bị can, bị cáo thì sẽ phải tuân thủ đúng các quy định.
Của pháp luật trong quá trình tạm giữ, tạm giam.
Việc Nguyễn Thị Dương được trang điểm làm đẹp trước khi ra tòa xét xử.
Có thể là do cán bộ nữ quản giáo tạo điều kiện để bị cáo có tâm lý ổn định.
Trước phiên tòa và gặp gia đình.
Có thể cán bộ nữ đã trang điểm cho bị cáo, điều này pháp luật cũng không cấm.
Không được phép cho bị cáo mang các đồ dùng này như dụng cụ cắt gọt móng tay.
Sơn sửa móng tay chân vào phòng giam vì bị nghiêm cấm.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm nêu quan điểm.
Luật sư này cũng cho hay, đối với bị cáo bị tạm giam khi đưa ra xét xử.
Thì trang phục quần áo theo quy định của trại tạm giam, đầu tóc phải đảm bảo gọn gàng, nghiêm túc.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm cho hay, Bộ trưởng Bộ Công an, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng quy định.
Danh mục đồ vật cấm đưa vào buồng tạm giữ, tạm giam.
Căn cứ vào danh mục đồ vật cấm đưa vào buồng tạm giữ tạm giam.
Thủ trưởng cơ sở giam giữ quyết định không được đưa vào buồng tạm giữ tạm giam.
Các đồ vật cụ thể có khả năng dùng để tự sát, trốn khỏi nơi giam giữ.
Gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe, tính mạng của người đó hoặc là người khác.
Người bị tạm giữ tạm giam được sử dụng tiền gửi lưu ký để mua dụng cụ cần thiết.
Cho sinh hoạt của họ bằng hình thức ký sổ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé